Sáng nay 5 tháng 10 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đồng chủ trì hội nghị tổng kết công tác cắm mốc biên giới trên đất liền Việt Nam Campuchia.
Giai đoạn 2006-2019 và ký văn kiện pháp lý quan trọng về biên giới.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Đã ký hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia năm một nghìn chín trăm.
Và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Hai thủ tướng cũng chứng kiến lễ ký nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trải qua bao thăng trầm của lịch sử.
Việt Nam Campuchia luôn là hai nước láng giềng anh em gần gũi, có mối quan hệ gắn bó từ lâu.
Việc cùng nhau hợp tác hữu nghị phân định biên giới, vạch rõ bờ cõi núi sông cho muôn đời sau.
Có ý nghĩa sâu sắc và là trách nhiệm cao cả không chỉ với các thế hệ các nhà lãnh đạo mà cả với mọi người dân hai nước.
Với 84% khối lượng công tác phân giới cắm mốc trên thực địa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá.
Đây là thành quả vô cùng quan trọng mà hai bên đã đạt được trong quá trình hơn 36 năm hợp tác giải quyết vấn đề về biên giới.
Với hai văn kiện pháp lý được ký kết hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen cho rằng.
Việc tiến tới hoàn thành công tác phân giới cắm mốc sẽ thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại.
Giao lưu nhân dân giữa hai nước, nhất là khu vực vùng biên, qua đó nâng cao đời sống của người dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đề nghị hai bên cần hợp tác xây dựng ngay hiệp định về quy chế quản lý biên giới.
Và quản lý cửa khẩu biên giới mới để thay thế hiệp định ký năm 1983 cho phù hợp với tình hình mới.